Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Can dùng súng cướp tiệm vàng táo tợn trên địa bàn. Theo điều tra sơ bộ, khoảng 15 giờ ngày 15 tháng 11, hai thanh niên đi xe máy mặc đồ đen, trùm kín mặt đến tiệm vàng Thông Phương nằm trên đường Trần Văn Mười, huyện Hóc Môn. Hai đối
Tượng sau đó đi vào bên trong, rút súng, khống chế chủ tiệm rồi lấy đi một lượng lớn vàng. Khi người dân chạy đến, hai đối tượng nổ nhiều phát súng rồi lên xe tẩu thoát về hướng quốc lộ 22. Nhận được tin báo, lực lượng công an có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng điều tra. Qua truy xét, công an đã bắt giữ được hai nghi can thực hiện vụ cướp trên. Còn tại Bến Tre, ngày hôm qua 22 tháng 11, Công an huyện Giồng Trôm đã thi hành lệnh bắt đối với Nguyễn Minh Nhật, trú tại xã Mỹ Hòa, huyện Ba Chi, Nguyễn Văn Sang và Trương Hoàng Lam cùng trú tại xã Mỹ Chánh, huyện Ba Chi để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Do có quen biết từ trước nên vợ chồng bà Nguyễn Thị Mỹ Hiền và ông Lê Văn Tiết, chú ở xã Lương Hòa, huyện Rồng Trôm, có vay Huỳnh Tấn Hiếu 90 triệu đồng.
Sau đó vợ chồng bà Hiền đã trả cho Hiếu 51 triệu và nợ lại 39 triệu nhưng không có khả năng trả nợ.
Sau nhiều lần đòi nợ nhưng không được nên ngày 24 tháng 10, Hiếu cùng với con rể là Phạm Hữu Đạt và các đối tượng trên mang theo hung khí đến nhà bà Hiền đập phá.
Sau đó các đối tượng đã lấy một xe mô tô, một xe đạp điện, một loa thùng đem về cất giữ.
Đến sáng ngày hôm sau, Hiếu và Đạt đã bị cơ quan công an huyện Rồng Trôm bắt giữ. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai vừa ra quyết định khởi tố bổ sung bị can.
Lê Quang Hoàn, trú tại thành phố Hà Nội về tội danh cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Trước đó, ngày 27 tháng 10 năm 2019, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ nhóm đối tượng đánh bạc.
Trong đó Lê Quang Hoàn là một trong những đối tượng cầm đầu trong nhóm đánh bạc này.
Ngày 31 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Hoàn về tội danh đánh bạc.
Đồng thời thành lập ban chuyên án để điều tra, làm rõ hành vi cho vay lãi cao của đối tượng này.
Theo đó, từ tháng 6 năm 2019 đến nay, Hoàn đã cho 9 người vay tiền.
Dưới hình thức lãi theo mức từ 3 đến 5 nghìn đồng một triệu một ngày, tương đương khoảng từ 5 cho đến 15% theo tháng.
Và 109,5 đến 182,5% một năm.
Đặc biệt, Hoàn còn cho 16 người vay lãi dưới hình thức bốc bắt họ.
Những người vay này sẽ phải trả lãi và gốc theo ngày, tính theo lãi tháng là 20% một tháng.
Và tính theo năm sẽ là 240% một năm.
Hai tàu vỏ sắt đang khai thác cát trái phép trên sông Chu.
Đoạn qua địa phận xã Thiệu Tân, huyện Thiệu Hóa, vừa bị công an huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, trên hai tàu hút cát trái phép có 54 mét khối cát do các đối tượng vừa hút trộm trên sông.
Được biết, chủ của hai chiếc tàu khai thác cát trái phép trên là Trần Văn Tùng ở xã Định Thành, huyện Yên Định.
Và Trần Văn Tuấn ở xã Thiệu Khánh, thành phố Thanh Hóa.
Các chủ tàu khai nhận lợi dụng địa bàn giáp danh với xã Thiệu Tân, huyện Thiệu Hóa.
Nên đem tàu sang hút trộm cát về để bán cho các hộ dân san lấp mặt bằng xây dựng.
Hiện công an huyện Thiệu Hóa đã tạm giữ các phương tiện vi phạm để điều tra, xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 14 h 30 phút chiều ngày hôm nay, tại công trình dự án Wing Saigon Center Hotel trên đường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Phường Đa Cao, quận 1, tp hcm đã xảy ra một vụ cháy.
Vào thời điểm trên.
Nhiều công nhân đang thi công bên trong công trình thì phát hiện khói lửa bốc lên từ tầng hầm.
Do khu vực cháy có nhiều vật dụng dễ cháy nên ngọn lửa kèm khói đen bốc cao.
Nhiều người dùng nước, bình chữa cháy để dập lửa nhưng không thành.
Nhận được tin báo, Công an quận 1 phối hợp cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy tp hcm.
Đã cử hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng xe chữa cháy chuyên dụng có mặt đến hiện trường.
Đến khoảng 15 giờ 30 phút, lực lượng chức năng đã khống chế được ngọn lửa.
Hiện nguyên nhân cũng như mức độ thiệt hại của vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.